Tiền, giấy thỏa thuận để chiếm đoạt số tiền gần 21 tỷ của bị hại và 15 người khác. Sau khi bỏ trốn, Lâm đã di chuyển đến nhiều tỉnh thành để tránh sự truy bắt của lực lượng công an. Tại cơ quan điều tra, bước đầu Lâm đã thành khẩn khai báo và thừa nhận đã nợ của nhiều người với tổng số tiền lên đến 50 tỷ đồng.
Vào khoảng mười 7 h ngày chín tháng 8, trên địa bàn tỉnh Long An đã xảy ra một vụ cháy tại ba nhà xưởng của một công ty chuyên sản xuất nhựa.
Tại xã Đức Hòa Đông, huyện Đức Hòa với diện tích hơn 3 m hai.
Bên trong kho xưởng có nhiều chất dễ cháy nên ngọn lửa bùng phát và lan nhanh trên diện rộng.
Lửa cháy thành cột khói đen bốc cao.
Ngay sau khi vụ cháy xảy ra, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Đã điều động ba xe chữa cháy cùng 54 chiến sĩ đến hiện trường.
Bên cạnh đó, huyện Đức Hòa cũng đã huy động thêm 4 chiếc xe chữa cháy của các khu công nghiệp đến chi viện, tiếp cận hiện trường.

Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.